Biên 77, Hà Nam 68, Thành phố Hồ Chí Minh 64, Thanh Hóa 53, Hải Phòng 43, Bình Dương 42, Bình Phước 37, Bà Rịa Vũng Tàu 34, Cà Mau 32, Bình Định 31, Bình Thuận 22, Bến Tre 17, Long An 16, Phú Yên 13, Cần Thơ 13, Thừa Thiên Huế 12, An Giang 10, Kiên Giang 5, Bạc Liêu 5, Hậu Giang 2, Đồng Nai 1, Trà Vinh 1, Con Tum 1.
Ngày 26 tháng 4 năm 2022, Sở Y tế Hà Nội đăng ký bổ sung 40.000 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Lâm Đồng giảm 124, Hải Dương giảm 68, Thái Nguyên giảm 63.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Phú Thọ cộng 209, Bắc Giang cộng 195, Đắk Lắk cộng.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 10.212 ca một ngày.
Ngày 26 tháng 4 có 8.431 ca covid mười chín mới, Hà Nội.
bổ sung bốn mươi f
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.620.203 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 107.357 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.612.454 ca, trong đó có 9.113.408 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.500.
82.620.
Sáu trăm linh tám một trăm mười hai, Nghệ An bốn trăm.
366, Bắc Giang.
384.

Tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 23.465 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 9 116 225 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy là 620.
Ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ năm trăm linh.
Tám ca, thở oxy dòng cao HFNC 47 ca.
Thở máy không xâm lấn 12 ca.
Thở máy xâm lấn 52 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 25 tháng 4.
Đến mười 7 h 30 ngày 26 tháng 4.
Ghi nhận 8 ca tử vong.
Tại Đắk Lắc ba.
Hà Tĩnh một.
Phú Thọ một.
Tây Ninh một.
Trà Vinh một.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 8 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam.
tính đến nay là bốn mươi ba hai mươi chín ca
43.
so với tổng số ca nhiễm

Tổng số ca tử vong xếp thứ
24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân.
xếp thứ một trăm ba mươi
130 trên 227 quốc gia.
vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ sáu.
Xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân.
xếp thứ hai mươi năm
Trên 49 quốc gia.
vùng lãnh thổ châu Á.
Xếp thứ tư ASEAN.
Kinh tế thành phố Hồ Chí Minh bứt phá mạnh mẽ.
Sau dịch bệnh covid mười chín.
Sau thời gian trì trệ bởi những ảnh hưởng tiêu cực.
Của dịch bệnh COVID-19.
Kinh tế thành phố Hồ Chí Minh đang dần hồi phục.
Và khẳng định tầm quan trọng của mình.
Đối với nền kinh tế cả nước.
Theo Ủy ban nhân dân tp hcm.
Sau khi dịch bệnh được kiểm soát.
Thành phố bước vào giai đoạn khôi phục mạnh mẽ.
Với nhiều giải pháp đồng bộ.
Chia sẻ về việc khôi phục kinh tế từ đầu năm đến nay.
Bà Lê Thị Huỳnh Mai.
Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm.
Cho biết, sau thời gian khởi động.
Của 3 tháng cuối năm 2021.
Bình thường mới từ ngày 1 tháng 10.
Thì ngay trong quý 1 năm 2022.
Thành phố đã đạt những kết quả bước đầu.
Trên nhiều lĩnh vực.
Qua đó, tạo niềm tin rất lớn cho hệ thống chính quyền.
Người dân và doanh nghiệp.
Đến hết tháng 3, hầu hết các doanh nghiệp.
Hộ kinh doanh đã trở lại hoạt động sản xuất.
Kinh doanh, nhiều cơ sở, doanh nghiệp.
Tái cơ cấu đã đăng ký hoạt động.
Theo các thống kê của Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Đến nay, các lĩnh vực kinh tế.
Của thành phố đều có mức tăng trưởng.
Khá, nhất là trong tháng 3.
Trong đó, tốc độ tăng trưởng.
Tổng sản phẩm trên địa bàn thành phố.
GRDP quý 1 năm 2024.
Ước tính tăng 1,5.

Với những kết quả đạt được.
Đầy ấn tượng trên các lĩnh vực kinh tế.
Xã hội của thành phố trong quý I.
Năm 2012, ông Nguyễn Văn Nên.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm khẳng định.
Kết quả này là minh chứng cho.
Sự quyết tâm, nỗ lực của Đảng bộ.
Chính quyền, nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Sau những ngày tháng bị tác động.
Rất khủng khiếp do dịch bệnh đợt thứ tư.
Đây là sự khởi đầu thuận lợi.
Để nền kinh tế thành phố tiếp tục tăng trưởng.
Nhanh trong thời gian tới.
Ông Vũ Tiến Lộc, Ủy viên Ủy ban Kinh tế.
Quốc tế của tp hcm cho biết thêm.
Sắp tới, để tiếp tục.
Duy trì trạng thái bình thường mới, tận dụng.
Thời cơ hồi phục, phát triển kinh tế.
Và giữ vững vị thế, vai trò đầu tàu.
Kinh tế, tp hcm cần có.
Những kế hoạch, chiến lược quyết liệt hơn nữa.
Để khơi thông nguồn lực tại chỗ.
Tận dụng ưu đãi của chính phủ.
Nhằm nối lại chuỗi cung ứng, tháo điểm.
Nghẽn hạ tầng và cải cách thể chế.
Hiệu quả. Theo ông Vũ Tiến Lộc.
Tp hcm cần dồn sức vào.
Ba nhiệm vụ quan trọng. Thứ nhất.
Đánh thức lại tiềm năng du lịch.
Thông qua việc mở cửa, thu hút du khách.
Song song với các kế hoạch kiểm soát.
Dịch bệnh tốt nhất có thể. Thứ hai.
Triển khai các dự án lớn, dự án.
Trọng điểm, đặc biệt trong lĩnh vực.
Hạ tầng giao thông để tạo hiệu ứng.
Lan tỏa đến các ngành kinh tế.
Cũng như tạo điều kiện thuận lợi.
Về giao thương. Thứ ba, quyết liệt.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng trung tâm.
Tài chính quốc tế tại tp hcm.
Trên cơ sở coi đây là động lực.
Bứt phá mới và quan trọng. Ngoài ra,
Theo ông Nguyễn Văn Nên, kinh tế số.
Giúp tăng năng suất lao động, tạo ra.
Các cơ hội kinh doanh mới cho doanh nghiệp.
Góp phần quan trọng tái cấu trúc.
Nền kinh tế và trước mắt giúp.
Phục hồi nhanh về tăng trưởng kinh tế.
tp hcm sau mùa đại dịch.
Vì vậy, để khôi phục mạnh mẽ kinh tế.
Tp hcm đặt mục tiêu.
Phát triển kinh tế số cao hơn cả nước.
Một khi thành công về chuyển đổi số.
và kinh tế số tại tp hcm.
Sẽ góp phần quan trọng thành công.
Trên cả nước, đồng thời khẳng định vai trò.
Vị thế đầu tàu của thành phố.
Và là trung tâm về kinh tế.
Tài chính, thương mại, khoa học, công nghệ.
Của khu vực. Dù thời gian tới.
Vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Bởi dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Tình hình chính trị, kinh tế thế giới diễn biến.
Khó lường, xu hướng tăng giá nhiều loại.
Hàng hóa có thể khiến gia tăng.
Lạm phát, tác động tiêu cực đến.
Đời sống nhân dân, sức khỏe người dân.
Vẫn chưa bảo đảm an toàn. Thế nhưng.
Với những tín hiệu tích cực đáng nói ở trên.
Dễ dàng nhận thấy Tp hcm.
Đang nỗ lực hết sức mình để.
Mang lại chất lượng cuộc sống tốt nhất cho người dân.
Thưa quý vị, theo nghiên cứu.
Theo dõi người bệnh sau nhiễm covid mười chín.
Có từ 33% đến 76.
Người bệnh gặp triệu chứng.
Hậu Covid kéo dài ít nhất 6 tháng.
Sau khi khỏi bệnh, không chỉ giai đoạn.
Nhiễm bệnh mà giai đoạn hậu Covid của.
Mang lại rất nhiều khó khăn và ảnh hưởng.
Lớn đến sức khỏe người bệnh. Điều này.
Lý giải tại sao đa số người nhiễm bệnh.
Mang tâm lý tìm đến các loại thực phẩm.
Chức năng hòng bổ trợ nhanh phục hồi.
Sức khỏe. Tuy nhiên, sử dụng.
Các loại thực phẩm chức năng này như thế nào?
Cho đúng và đủ vẫn còn là câu hỏi.
Khó đối với nhiều người.
Hiện nay, trên thị trường Hà Nội.
Xuất hiện nhiều quảng cáo thần thánh, thuốc bổ.
Hậu covid mười chín có tác dụng hỗ trợ.
Giải độc phổi, thanh lọc, làm sạch.
Phổi giúp thở dễ dàng hơn.
Làm giảm nguy cơ mắc các căn bệnh.
Nguy hiểm liên quan đến phổi, tăng.
Khả năng kháng khuẩn cho phổi tối đa.
Làm khôi phục lại những tế bào bị.
Tổn thương của phổi, hỗ trợ được.
Nhiều bệnh liên quan đến phổi.
Bao gồm cả ung thư. Trong bối cảnh.
Dịch COVID-19 đã được kiểm soát.
Số ca khỏi bệnh tăng, tỷ lệ.
Tử vong thấp, tuy nhiên nhiều người.
Sau khi khỏi COVID-19 vẫn có.
Triệu chứng hậu COVID-19.
Nhanh chóng phục hồi sức khỏe sau COVID-19.
Các bác sĩ cho rằng phương pháp.
Tốt nhất, người bệnh nên tập hít thở.
Thể dục thể thao, sinh hoạt lành mạnh.
Bởi nhiễm COVID-19 là do.
Virus gây ra. Do vậy,
Người bệnh không nên mù quáng tin.
Vào các quảng cáo thần thánh về sản phẩm.
Bổ phổi, thanh lọc phổi trên thị trường.
Trên các mạng xã hội mà tiền mất.
Tật mang. Qua khảo sát tại một số.
Hiệu thuốc tây, các cửa hàng bán hàng.
Xách tay trên địa bàn Hà Nội cho thấy.
Các chủ cửa hàng giới thiệu các sản phẩm.
Chức năng này có tác dụng bảo vệ.
Thanh lọc phổi, tăng cường đề kháng.
Và hệ miễn dịch cho cơ thể, hồi phục.
Sức khỏe phổi sau khi mắc covid mười chín.
Như giảm thở hụt hơi, tức ngực.
Khó thở với giá từ.
Vài trăm nghìn đồng đến vài triệu đồng.
Một sản phẩm. Cụ thể là.
Của Mỹ giúp thanh lọc phổi.
Tăng cường đề kháng và miễn dịch cho cơ thể.
Viêm bộ phổi Kobayashi.
Được giới thiệu là tuyệt chiêu làm.
Sạch phổi, thổi bay COVID-19.
Cho lá phổi xanh, hỗ trợ sức khỏe phổi.
Và hệ hô hấp, tăng đề kháng.
Giảm ho, viêm bộ phổi.
Bảo vệ hồi phục sức khỏe phổi.
Sau khi mắc covid mười chín như.
Giảm thở hụt hơi, tức ngực, khó thở.
Trong số đó phải kể đến.
Viên uống thanh lọc phổi Healthy Care.
Loại 180 viên, xuất xứ Australia.
Nơi bán 650.000 đồng.
Chỗ 750.000 đồng.
Một hộp được nhiều người lùng mua.
Và giao bán trên nhiều trang mạng xã hội.
Theo chủ một cửa hàng thuốc tây.
Ở phố Trần Khát Chân, quận Hai Bà Trưng.
Hà Nội, thời gian gần đây.
Lượng người hỏi mua kit xét nghiệm.
Hay các loại thuốc điều trị covid mười chín.
Ít hơn hẳn so với cách đây vài tuần.
Thay vào đó là các loại thực phẩm.
Giúp bồi bổ cơ thể sau COVID-19.
Lại có nhu cầu rất cao.
Thường người tiêu dùng hay hỏi mua.
Các loại thực phẩm này có chứa thành phần.
Của các loại dược liệu cao cấp như.
Nấm linh chi, đông trùng hạ thảo, nhân sâm.
Rất tốt cho sức khỏe.
Có tác dụng bồi bổ, kích thích ăn ngon.
Ngủ ngon, giúp cơ thể khỏe mạnh hơn.
Tuy nhiên, các chuyên gia kinh tế.
Cũng khuyến cáo người tiêu dùng.
Cần hết sức cẩn trọng khi mua hàng trên mạng xã hội.
Hiện nay, các vi phạm về quảng cáo.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe hiện tràn lan.
Rất khó kiểm soát do các trang web.
Có chủ thể đặt máy chủ.
Tại nước ngoài, thậm chí với.
Một số website, trang thông tin điện tử.
Có tên miền từ nước ngoài.
Cơ quan chức năng gặp nhiều khó khăn.
Trong quản lý nội dung quảng cáo.
Không xác định được chủ thể quảng cáo.
Phi phạm và không có cơ sở.
Để xử lý vi phạm. Bên cạnh đó.
Các website quảng cáo thực phẩm chức năng.
Đều có dòng chữ sản phẩm không phải.
Là thuốc và không có tác dụng thay thế.
Thuốc chữa bệnh để đảm bảo tính pháp lý.
Trong quảng cáo sản phẩm. Tuy nhiên.
Dòng chữ này rất nhỏ, thường để.
Cuối một bài quảng cáo dài với.
Nhiều nội dung khiến nhiều người tiêu dùng.
Khó nhận biết, tưởng là thuốc.
Hơn nữa, việc sử dụng thực phẩm chức năng.
Giống như dao hai lưỡi.
Nếu bổ sung dư thừa cũng gây nhiều hệ lụy.
Cho sức khỏe. Hiểu đúng.
Về cơ thể của mình để biết cơ thể.
Cần gì, từ đó nạp những dinh dưỡng.
Cần thiết mới là cách chăm sóc sức khỏe.
Khoa học, bởi không phải loại thực phẩm.
Chức năng nào cũng rõ nguồn gốc.
Được kiểm định kỹ lưỡng bởi các cơ quan.
Chức năng và cũng không phải loại thực phẩm.
Chức năng nào cũng phù hợp với cơ thể.
Quý vị thân mến, tình hình dịch bệnh được kiểm soát.
Tạo điều kiện để giao thông phát triển.
Mạnh mẽ trở lại. Những ngày gần đây.
Hành khách tại sân bay Tân Sơn Nhất đã không.
Còn khổ sở với tình trạng xếp hàng.
Rồng rắn lên mây, chờ đến lượt khai báo.
Y tế. Thay vào đó, những quy trình.
Kiểm dịch y tế được cải tiến.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động.
Tại sân bay.
Theo Sở Y tế tp hcm, từ giữa tháng 3.
Năm 2022 đến nay.
Lượng hành khách nhập cảnh tại cảng.
Hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất tăng nhanh.
Hiện tại, trung bình mỗi ngày có.
Chuyến bay nhập cảnh với lượng hành khách.
Khoảng 4.000 đến 4.500 người.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Tất cả hành khách khi nhập cảnh tại các.
Cửa khẩu Việt Nam phải có kết quả.
Xét nghiệm âm tính và khai báo y tế.
Trên trang web tờkhaiyt vn.
Việc kiểm tra hai nội dung này.
Đối với hành khách nhập cảnh.
Tại khu vực kiểm dịch y tế có thể gây.
Ùn tắc do hành khách phải chờ đợi lâu.
Nhất là vào những thời điểm.
Có nhiều chuyến bay đáp cùng lúc.
Tuy nhiên trên thực tế, tình trạng khá phổ biến.
Là nhiều hành khách không khai báo trước.
Khi lên máy bay hoặc khai báo sai.
Phải khai báo lại. Với chủ trương mở lại.
Tất cả các đường bay quốc tế trong thời gian tới.
Cùng quy trình kiểm dịch covid mười chín.
Hiện hành thì việc ùn tắc.
Ở một số thời điểm là khó tránh khỏi.
Để khắc phục tình trạng trên.
Từ ngày 25 tháng 4, Sở Y tế tp hcm.
Thực hiện các giải pháp cải tiến.
Đối với quy trình kiểm dịch y tế.
Tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cụ thể, sân bay sẽ bỏ khâu kiểm tra.
Hành khách có kết quả xét nghiệm.
Covid 19 âm tính trước khi hành khách.
Lên máy bay về Việt Nam, các hãng hàng không.
Đã kiểm tra kết quả xét nghiệm.
Để đảm bảo tất cả hành khách nhập cảnh.
Đều có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với covid mười chín rt pcr.
Hoặc xét nghiệm nhanh. Sở Y tế.
Yêu cầu Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Không phải kiểm tra lại khi hành khách.
Đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Với quy trình kiểm dịch mới này.
Các hành khách tiết kiệm được thời gian, sức lực.
Và nhân viên sân bay cũng dễ dàng.
Thực hiện công việc của mình. Với số lượng.
Chuyến bay trong ngày đang tăng dần như hiện nay.
Tin rằng ngành hàng không sẽ nhanh chóng.
Hồi phục sau thời gian ngưng trệ.
Vì dịch bệnh.
Thành phố Hồ Chí Minh từng là tâm dịch COVID-19.
Của cả nước với số ca mắc.
Mỗi ngày từ 5.000 đến 7.000 người.
Thậm chí có ngày ghi nhận hơn 10.
Người, con số tử vong cao.
Ngất ngưởng. Các tỉnh thành phố khác cũng.
Không phải ngoại lệ. Sau thời gian ra sức.
Làm chủ tình hình dịch bệnh với những.
Tín hiệu đáng mừng như số người tử vong.
Số ca mắc giảm, các hoạt động kinh tế.
Du lịch phát triển trở lại.
Người dân cả nước tự hỏi bao giờ sẽ công bố.
Hết dịch. Số người F0 mới.
Ở thành phố Hồ Chí Minh giảm mạnh.
Từ cuối tháng 3 đến nay, những ngày gần đây.
Chỉ ghi nhận dưới 100.
Thậm chí dưới 50 người một ngày.
Có thời điểm nhiều ngày không ghi nhận.
Người tử vong. Không riêng.
Thành phố Hồ Chí Minh có số người F giảm.
Số mắc COVID-19 mới cả nước.
Trong những ngày gần đây giảm nhanh.
Hiện không còn tỉnh thành nào.
Ghi nhận trên 1 người một ngày.
Trong khi cao điểm tháng 2 đến tháng 3.
Có trên 30 tỉnh thành có từ một.
Người một ngày trở lên.
Mới đây, Bộ Y tế đã có hướng dẫn.
Mới điều chỉnh định nghĩa ca bệnh.
Covid mười chín và người tiếp xúc gần.
Trong đó ngừng yêu cầu cách ly.
Người tiếp xúc gần F1.
Thay bằng theo dõi sức khỏe. Đây được coi.
Là điểm mới, nới dần biện pháp.
Phòng chống COVID-19, bởi trước đây.
Người tiếp xúc gần phải bắt buộc cách ly.
Tập trung, sau đó cho phép cách ly.
Tại nhà. Việc nới các biện pháp.
Phòng chống dịch đã giúp đời sống.
Phần nào trở lại bình thường mới.
Nhưng mới là nới nên vẫn còn.
Nhiều điểm vướng, Covid-19 dù.
Đã là bệnh đã cũ, đã quen.
Không còn mới như hơn 2 năm trước.
Nhưng vẫn chưa phải là bệnh lưu hành.
Và khi quy định chưa rõ ràng.
Thì nếu số ca mắc tăng trở lại.
Trong khi số tử vong, số chuyển nặng.
Vẫn thấp, các địa phương vẫn có thể.
Ban hành các quy định chặt chẽ, dễ quản lý.
Nhưng lại khó cho người dân.
Theo một đại diện Sở Y tế.
Dù chuyển biến dịch ở tp hcm.
Theo chiều hướng tích cực, nhưng hiện tại.
Vẫn thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của bộ và đang chờ.
Bộ ra hướng dẫn tiếp theo từ tình hình.
Thực tiễn, vị này cho hay.
Việc thay đổi phương án phòng chống dịch.
Cần nghiên cứu, đánh giá thận trọng.
Không chỉ nhìn vào tình hình trước mắt.
Hiện tại ngành y tế thành phố cũng.
Luôn linh hoạt, mềm dẻo trong các phương án.
Phòng chống dịch, cách ly và điều trị.
Tuy nhiên, việc thay đổi phương án.
Cần chờ quyết định và hướng dẫn nhất quán.
Từ Bộ Y tế. Dù tình hình dịch bệnh.
Tạm thời được kiểm soát, thế nhưng.
Mối nguy hại của COVID-19 là không thể nào.
Lường trước được, mỗi người dân cần phải.
Nâng cao ý thức, trách nhiệm phòng chống.
Covid mười chín để bảo vệ sức khỏe.
Của bản thân, gia đình và xã hội.
Tiếp tục đến với những thông tin.
Về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Theo các chuyên gia nhận định, chính sách.
Zero Covid đang phải đánh đổi cái giá.
Không rẻ về kinh tế, tình hình dịch.
Bùng phát ở Thượng Hải, Bắc Kinh.
Những ngày gần đây đang tạo nên làn sóng.
Nghi hoặc liệu Trung Quốc có đang đi.
Đúng hướng? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Trưởng nhóm chuyên gia về ứng phó.
COVID-19 của chính phủ Trung Quốc.
Bắc Kinh buộc phải kiên định với chiến lược.
Zero Covid, không Covid, năng động.
Do tỷ lệ tiêm chủng ở.
Nhóm người cao tuổi thấp và thiếu.
Nguồn lực y tế. Tại một sự kiện vào.
Cuối tuần trước, ông Liang nói.
Trung Quốc buộc phải tiếp tục Zero Covid.
Vì không có lựa chọn khác.
Chiến lược Zero Covid giống như bảo hiểm.
Với 1,4 tỷ dân.
Trước những mối nguy hiểm do biến chủng.
Omicron gây ra. Những rủi ro này.
Đã làm phát sinh chi phí bảo hiểm.
Cho đất nước, bao gồm vaccine.
Xét nghiệm hàng loạt và xây dựng.
Bệnh viện giã chiến. Theo ông Liang.
Chính sách này là hướng dẫn chung.
Và các biện pháp cụ thể có thể được.
Dù vậy, điểm cốt lõi của chính sách này.
Là nhanh chóng phát hiện các đợt bùng phát dịch.
Và thực hiện một loạt biện pháp cấp bách.
Để chặn đứng sự lây lan và ngăn chặn.
Dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Vị chuyên gia nhấn mạnh, điều quan trọng.
Là nhận diện và quản lý hiệu quả nguồn lây.
Chặn đứng chuỗi lây lan và bảo vệ.
Các nhóm người dễ bị tổn thương.
Để dịch bệnh không bùng phát trở lại.
Trên quy mô lớn. Dù vậy, ông cũng thừa nhận.
Rằng cần phải cân bằng giữa việc phòng.
Chống dịch và đời sống sinh hoạt.
Của người dân, bao gồm nhu cầu được.
Chăm sóc y tế. Ông nói.
Cần có một cơ chế khẩn cấp, các kênh.
Cung cấp nhu yếu phẩm hợp lý và nguồn.
Dự trữ đồ dùng y tế để phòng.
Chống dịch, bao gồm khẩu trang, máy thở.
Vào các công cụ khác như xét nghiệm.
Acid nucleic, trung tâm cách ly.
Phương tiện vận chuyển. Trải qua.
Những tuần phong tỏa kéo dài, nhiều người dân.
Tại thành phố Thượng Hải, nơi đang trải qua.
Làn sóng dịch bệnh nghiêm trọng nhất Trung Quốc.
Đã phàn nàn về tình trạng thiếu thực phẩm.
Cách quản lý thiếu hợp lý.
Và sự bất tiện do các biện pháp.
Hạn chế phòng dịch tại đây.
Cũng xuất hiện một số thông tin nói rằng.
Có người dân tử vong do không được.
Chăm sóc y tế kịp thời bởi không có.
Kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Cuối tuần qua, nhiều người dân.
Cũng phản ánh tình trạng một số.
Khu vực tại Thượng Hải ra lệnh cách ly.
Cứng bằng cách phong tỏa các khu dân cư.
Bằng hàng rào thép và chỉ cho.
Nhân viên y tế ra vào qua một cửa khẩn cấp.
Ông Liang một lần nữa nhấn mạnh rằng.
Dù phần lớn bệnh nhân nhiễm.
Biến chủng Omicron chỉ có triệu chứng nhẹ.
Trung Quốc sẽ đối mặt một thảm họa.
Khủng khiếp nếu nới lỏng các biện pháp hạn chế.
Tính tới cuối tuần trước.
Khoảng 81% người cao tuổi tại Trung Quốc.
Đã được tiêm vaccine covid mười chín đầy đủ.
Trước đây, ông Liang.
Cũng như nhiều quan chức y tế khác của Trung Quốc.
Từng nhiều lần nhấn mạnh rằng.
Bắc Kinh chỉ cân nhắc điều chỉnh chiến lược.
Chống dịch nghiêm ngặt của mình.
Khi điều kiện chung ở trong nước.
Và trên thế giới thay đổi.
Bao gồm việc có các công cụ chống virus tốt hơn.
Các biến chủng virus ít nghiêm trọng.
Trở nên phổ biến hơn.
Và đại dịch bớt nghiêm trọng hơn.
Ở những quốc gia khác.
Trong một bài đăng ngày 23 tháng 4.
Tờ Nhân dân Nhật Báo của nước này.
Cũng nhấn mạnh quan điểm của ông Liang.
Nói rằng chiến lược Zero Covid năng động.
Có chi phí tổng thể thấp nhất.
Và là lựa chọn tốt nhất cho Trung Quốc.
Ở thời điểm hiện tại.
Cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Trung Quốc viết.
Trong ngắn hạn, các biện pháp phòng ngừa.
Và kiểm soát nghiêm ngặt.
Chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến sự phát triển.
Kinh tế, xã hội, nhưng trong dài hạn.
Hy sinh sự thuận tiện tạm thời.
Để đảm bảo sự phát triển lành mạnh và lâu dài.
Liệu chính sách Zero Covid có còn hiệu quả?
Trong tình hình hiện tại không?
Đặc biệt đối với một quốc gia.
Đang phải cố gắng cân bằng nhiệm vụ kép.
Là phòng chống dịch bệnh.
Và duy trì tăng trưởng kinh tế.
Đây là bài toán khó mà quan chức đất nước này.
Đang phải đối mặt.
Những ngày qua có thể xem là những ngày không ngủ.
Đối với chính quyền và người dân Bắc Kinh.
Khi dịch bệnh nơi đây liên tục có những diễn biến.
Khó lường, số ca mắc liên tục tăng.
Người dân thủ đô Trung Quốc hối hả.
Tích trữ lương thực và nhu yếu phẩm.
Phòng trường hợp bị phong tỏa chống dịch.
Liệu Bắc Kinh có lặp lại kịch bản chống dịch?
Ở Thượng Hải.
Reuters dẫn số liệu từ cơ quan y tế Thượng Hải.
Công bố ngày 24 tháng 4 cho thấy.
Thành phố này đã ghi nhận thêm 51 ca tử vong.
Tất cả đều là người cao tuổi và có bệnh nền.
Đây là ngày thứ hai liên tiếp.
Số ca tử vong do covid mười chín.
Trong ngày ở Thượng Hải.
Lập kỷ lục kể từ khi thành phố áp dụng.
Biện pháp phong tỏa hồi tháng 3 năm 2022.
Trong khi đó.
Tại Bắc Kinh, người dân đổ xô đi mua.
Thực phẩm và các mặt hàng thiết yếu khác.
Vì lo ngại thành phố này cũng sẽ.
Bị phong tỏa như Thượng Hải.
Sau khi các quận lớn nhất của thủ đô Trung Quốc.
Thông báo bắt đầu xét nghiệm diện rộng.
Từ ngày 25 tháng 4.
Theo Reuters, các nhà chức trách ở Triều Dương.
Quận lớn của Bắc Kinh.
Với 3,45 triệu dân.
Đã yêu cầu mọi người phải xét nghiệm.
Ba lần trong tuần này.
Một quan chức y tế địa phương cho biết.
Kể từ ngày 22 tháng 4, Bắc Kinh đã báo cáo.
Ca nhiễm covid mười chín.
Ở 8 trên 16 quận.
Trong đó Triều Dương có 46 ca.
Đến nay, các ca bệnh ở Bắc Kinh.
Chủ yếu là học sinh và khách du lịch.
Tham gia các tour dành cho người cao tuổi.
Tuy nhiên, trong các ca bệnh mới.
Có tới 1/4 là người.
Từ 60 tuổi trở lên.
Trong khi tỷ lệ người chưa được tiêm vaccine.
Trong nhóm người cao tuổi.
Dương tính lên tới 50%.
Các quan chức Bắc Kinh hy vọng.
Sẽ tránh được tình trạng như Thượng Hải.
Thành phố đông dân nhất Trung Quốc.
Đã rơi vào tình trạng phong tỏa nghiêm ngặt.
Suốt một tháng qua, khiến công chúng bất bình.
Cục Thương mại Bắc Kinh nhấn mạnh.
Thành phố đủ nguồn cung cấp.
Nhu yếu phẩm hàng ngày ở thủ đô.
Và các tuyến giao thông đến nguồn cung cấp hàng hóa.
Đang hoạt động bình thường.
Cơ quan này kêu gọi các nền tảng.
Thương mại điện tử chính tăng lượng hàng dự trữ.
Và bổ sung nhân lực.
Để đáp ứng nhu cầu gia tăng của người tiêu dùng.
Khi tin tức về khả năng.
Bắc Kinh cũng bị phong tỏa lan truyền.
Thị trường chứng khoán toàn cầu nhuộm đỏ.
Và đồng nhân dân tệ lao dốc.
Theo CNBC, các chỉ số.
Của Trung Quốc dẫn đầu.
Về mức giảm ở thị trường châu Á, Thái Bình Dương.
Trong ngày 25 tháng 4.
Lần lượt giảm 6,0.
Tình hình diễn biến dịch bệnh ở Thượng Hải.
Là bài học kinh nghiệm cho chính quyền.
Nước này về chiến dịch Zero Covid.
Cũng như bao người dân khác đang gặp khó khăn.
Mong rằng các quan chức sẽ có.
Những biện pháp mới mẻ và triệt để hơn.
Để ổn định tinh thần và cuộc sống người dân tại đây.
Dịch Covid-19 đã tác động không nhỏ.
Đến tình hình kinh tế của Thượng Hải.
Nhiều hoạt động kinh doanh, sản xuất.
Đã phải tạm ngưng do sự lây lan.
Của dịch bệnh.
Foxconn, nhà sản xuất hợp đồng điện tử.
Đa quốc gia của Đài Loan cũng nằm trong số đó.
Báo cáo đến từ South China Morning Post.
Cho biết công ty đã đình chỉ hoạt động.
Sản xuất tại hai nhà máy.
Dianpha và Fuhong.
Ở phía đông Thượng Hải.
Được biết, các nhà máy này sản xuất.
Thiết bị truyền dữ liệu và đầu nối.
Foxconn cũng được biết đến là nhà sản xuất.
iPhone và các sản phẩm khác của Apple.
Tuy nhiên, công ty phủ nhận.
Nghi ngờ về năng suất thấp.
Và cho biết việc ngừng hoạt động.
Không ảnh hưởng đến mức tồn kho nói chung.
Liên quan đến iPhone.
Foxconn cũng cho biết trong một tuyên bố.
Do trước đây sản xuất đã được triển khai.
Đến các nhà máy.
Dự phòng, các sản phẩm chính của nhà máy.
Được đặt tại kho vận chuyển ra nước ngoài.
Và lượng hàng tồn kho vẫn đủ.
Nên tác động đến hoạt động kinh doanh.
Của công ty là hạn chế.
Được biết, chính quyền Trung Quốc đã đặt.
Các nhà máy ở Thượng Hải trong tình trạng phong tỏa.
Kể từ giữa tháng 3 năm nay.
Điều này dẫn đến nhiều vấn đề.
Về chuỗi cung ứng hơn trên toàn cầu.
Trong khi năng lực sản xuất chip của Trung Quốc.
Công nhân của các nhà máy đã sống và làm việc.
Tại chỗ theo một vòng khép kín.
Điều này được thực hiện để đảm bảo.
Năng lực sản xuất không bị ảnh hưởng.
Trong thời gian Thượng Hải phong tỏa.
Do chính sách Zero Covid mà chính phủ Trung Quốc.
Đang áp dụng.
Quý vị thân mến, không ai có thể phủ nhận.
Những ảnh hưởng tiêu cực mà virus SARS-CoV-2.
Mang lại và dù tình hình dịch bệnh.
Về cơ bản đã được kiểm soát tại Việt Nam.
Thế nhưng mỗi người dân vẫn nên nâng cao.
Ý thức phòng dịch, thực hiện nghiêm túc.
Các chủ trương tránh dịch của địa phương.
Để đảm bảo sức khỏe của bản thân và xã hội.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin Covid ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.